Cụ thể, đã ban hành luật, nghị quyết, chính sách về bảo hiểm nhằm chăm lo đời sống sức khỏe cho người dân.
Bên cạnh đó cũng tạo điều kiện để người dân được tiếp xúc với các dịch vụ y tế hiện đại.
Mới đây nhất là từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nhà nước đã hỗ trợ mức đóng bảo hiểm xã hội cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trên mức đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng theo mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn.
Tuy nhiên hiện nay thì việc phát triển các đối tượng tham gia bảo hiểm nói chung.
Đang tồn tại một số hạn chế bất cập, nhất là lao động tại các làng nghề.
Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về nguyên nhân của thực trạng này.
Cả nước hiện có trên 5.000 làng nghề, qua đó giải quyết việc làm cho một lực lượng lao động lớn ở nông thôn.
góp phần ổn định đời sống của người dân

Hiện nay tỷ lệ lao động trong khu vực này tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế còn hạn chế.
Nguyên nhân là do người dân chưa nhận thức đầy đủ hết tính nhân văn của bảo hiểm.
Song cốt lõi vẫn là do đời sống người dân còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền chưa được chặt chẽ và đẩy mạnh.
Chị Lã Thị Thịnh là lao động làng nghề mây che đan ở xã Vạn Phúc, huyện Thanh Trì.
Đã được khoảng chục năm, thu nhập thấp, quanh năm chỉ trông vào cây lúa và trồng rau.
Chị Thịnh đang nuôi ba đứa con ăn học.
Hoàn cảnh gia đình rất khó khăn nên chị chưa dám nghĩ đến việc chăm sóc sức khỏe cho chính bản thân mình. Con tôi một cháu năm nay nó ra trường rồi, một cháu đang học lớp 12, một cháu thì học lớp 5. Kinh tế thì vẫn.
Cũng như chị Thịnh, nhà anh Đặng Văn Đoàn làm nghề truyền thống gói bánh chưng từ lâu đời.
Tuy chỉ là thu nhập theo mùa vụ, song cũng đủ chi tiêu trong gia đình ở mức trung bình khá.
Nhưng cả gia đình anh lại chưa tham gia bất cứ loại hình bảo hiểm nào.
Gia đình tôi hiện đang có 4 người, bố mẹ tôi và một cô em gái nữa.
Hiện tại thì gia đình nhà tôi chưa tham gia cái loại hình bảo hiểm nào cả vì gia đình.
Vì trước đây gia đình tôi mọi người luôn khỏe mạnh, cho nên là tôi cũng chủ quan về vấn đề này.
Nhưng mà tới đây thì tôi sẽ tham gia bảo hiểm y tế theo hình thức hộ gia đình.
Vì tôi thấy là bố mẹ tôi năm nay cũng ngoài 60 rồi.
Thì cũng tham gia để đảm bảo cái lợi ích của mình.
Từ thực tiễn cho thấy, câu chuyện lao động tại các làng nghề chưa tham gia bảo hiểm không còn là vấn đề quá mới.
Song đến nay vẫn chưa giải quyết được triệt để.
Làng nghề xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Ngành nghề chủ yếu là may mặc nên thu hút rất đông các lực lượng công nhân lao động trẻ.
Lương tháng trung bình của các lao động ở đây khoảng 2,5 đến 3 triệu đồng một tháng.
Không đủ chi tiêu trong gia đình.
Vì vậy, lực lượng lao động này cũng chưa có điều kiện để tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Chúng tôi được tuyên truyền vận động rồi nhưng mà gia đình thì chưa có điều kiện nên chưa thể tham gia được.
Bên cạnh đó, các hộ kinh doanh ở đây cũng chỉ là những hộ cá thể nhỏ lẻ theo gia đình.
Chưa thành lập công ty nên cũng đồng nghĩa với việc các lao động ở đây không ký hợp đồng lao động.
Không có sự ràng buộc nhất.
vì vậy các lao động ở đây không có sự giang buộc nhất định
Việc vận động khuyến khích các lao động tham gia bảo hiểm càng trở nên khó khăn hơn.
Chúng tôi ở đây làm chỉ là làm thời vụ thôi.
Có công việc thì chúng tôi làm, còn nếu mà không thì chúng tôi nghỉ làm thất thường lắm.
Nên là chúng tôi không đóng bảo hiểm.
Nhưng mà sắp tới thì bạn có ý định tham gia không? Cái đấy thì tôi.

Tham gia bảo hiểm thì các cháu cũng chưa tham gia được vì trường của tôi làm nó thời vụ.
Hàng bán được hàng từ rằm Trung thu cho đến hết 26 tháng 3.
Nên các cháu cũng không có những cháu không làm được cả năm.
Nên các cháu cũng chưa có điều kiện để tham gia cái bảo hiểm.
Có thể nhận thấy có nhiều nguyên nhân khác nhau dẫn đến việc các lao động làng nghề.
Chưa tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Do cuộc sống khó khăn, thu nhập bấp bênh, chỉ trông vào cấy hái.
Nên họ không ý thức được hết tính nhân văn của bảo hiểm.
Cũng như trách nhiệm của mình tham gia vì cộng đồng.

Việt Nam đang trong thời kỳ thúc đẩy mở rộng đối tượng tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội.
Để bảo đảm an sinh cho người hết tuổi lao động trong tương lai.
Vì vậy, việc đẩy mạnh tuyên truyền cũng như nâng cao chất lượng tuyên truyền.
Để người dân hiểu được ý nghĩa nhân văn của bảo hiểm là điều hết sức cần thiết.
Nhất là đối với những lực lượng lao động tại các làng nghề và lao động tự.

Bởi vì tôi cũng chưa hiểu rõ là cái tham gia cái bảo hiểm này thì nó như thế nào.
Cho nên là hiện tại thì tôi vẫn chưa tham gia.
Thì nếu mà tôi đã được tư vấn mà đầy đủ và hiểu rõ thì sẽ lúc bấy giờ tôi sẽ có thể để ý và tham gia sau.
Chúng tôi thì là làm nghề tự do, mà từ trước giờ là chúng tôi cũng không am hiểu về cái này lắm.
Thế bây giờ mà không phải là không có tiền, nhưng mà để mỗi tháng đóng vài trăm nghìn, một vài trăm nghìn thì chúng tôi có khả năng đóng được.
Thế nhưng mà chúng tôi chưa biết là cái lợi và cái nhuận như thế nào, lợi ích của chúng tôi những người bảo hiểm mà làm người tự do này như thế nào thì.
Cho nên chúng tôi chưa đóng.
Bây giờ mà có tất cả các đồng chí mà tư vấn cho chúng tôi biết thì chúng tôi lưu ý, chúng tôi sẽ tham gia để chúng tôi được cái hưởng cái lợi ích của chúng tôi.
Tuyên truyền của chúng ta nó phải sâu hơn nữa.
Trúng hơn nữa.
Cụ thể hơn nữa.
Có nghĩa là anh tuyên truyền đại chúng toàn diện, chiều rộng thì được.
Nhưng bây giờ phải tuyên truyền làm sao đó đến cái người cần được tuyên truyền kìa.
Thứ hai là toàn dân biết được cái.
Và không phải mình báo chí và cơ quan bảo hiểm xã hội mà chính quyền địa phương người ta cũng phải biết rằng là quyền lợi ích hợp pháp của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là gì.
Để người ta giải thích cho dân.
Của người ta để tham gia.
Cái đó chúng ta phải lưu ý thêm.
Trong xu thế hiện nay, các làng nghề truyền thống đang có nguy cơ dần mai một nên cũng ảnh hưởng lớn đến đời sống hàng ngày của người dân.
Với thu nhập thấp, chỉ khoảng từ 40 đến 50 nghìn một ngày thì các lao động làng nghề chưa thể nghĩ đến việc sẽ tham gia bảo hiểm để chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Chính vì ngày công càng thấp thì mình càng phải tham gia.
bảo hiểm y tế
bảo hiểm y tế
Bảo hiểm y tế để được sự hỗ trợ của nhà nước khi mà mình ốm đau bệnh hoạn đấy ạ.
Cái mà cái mình nghĩ cao nó là như thế.
Thì mình biết là thấp nhưng mà mình phải ăn nhịn để dành đi.
Mình phải tích tu cái đấy là cái lo cho chính bản thân mình là đã được nhà nước ưu đãi.
Thì mình lên cố gắng những cái gì mà mình nhận thấy và mình hiểu ra là nó có ích cho mình.
Nghị quyết Trung ương đặt ra, nghị quyết 15, nghị quyết 21 và kết luận 63 về các chính sách xã hội của Đảng ta khóa 11 đặt ra là đến năm 2000.
Thì 54 triệu 600 ngàn lao động của chúng ta phải có 50% trong số đó.
Phải tham gia được hệ thống bảo hiểm xã hội.
Thì đến nay chúng ta mới được có 24.
Còn một nửa số đó là đến năm 2020 chúng ta có đạt được không? Chắc chắn không đạt được.
Thì rõ ràng vấn đề mở rộng đối tượng để tham gia bảo hiểm xã hội là không thành công.
Thế còn bảo hiểm y tế thì thành công.
Nhưng lại cũng có vấn đề.
Chúng ta đặt ra đến năm 2020 với 80% thì hôm nay là 82.
Nhưng mà cái quan trọng là bây giờ nó giảm dần đi.
Tại sao là như vậy?
Là vì trong số người tham gia bảo hiểm y tế hiện nay là 60% số người là nhà nước mua hộ cho.
Tổng kinh phí của cái quỹ bảo hiểm y tế là 43% là từ ngân sách chảy vào cái quỹ đó.
Và cho đến bây giờ chúng ta đang tập trung vào hai cái chương trình mục tiêu quốc gia lớn, đó là xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững thì số người nghèo, cận nghèo phải giảm đi.
Thì nhà nước giảm cái hỗ trợ đi thì có vẻ có thể là liệu chúng ta có giữ vững được cái 82% này không?
Nếu như chúng ta không làm tốt cái vận động để những người dân bình thường, những người lao động tự do người ta tham gia vào hệ thống của chúng ta.
Không thể phủ nhận ngành bảo hiểm đã có rất nhiều nỗ lực trong công tác thông tin tuyên truyền về bảo hiểm.
Qua đó tỷ lệ người tham gia đã tăng dần lên qua các năm.
Tuy nhiên, để hướng đến mục tiêu mỗi người dân ai cũng được chăm sóc sức khỏe và hưởng lợi từ những chế độ chính sách nhân văn của nhà nước.
Thì các cơ sở khám chữa bệnh cũng cần phải nâng cao chất lượng phục vụ khám chữa bệnh để người dân thực sự tin tưởng.
Những người dân như chúng tôi là không có thời gian nhiều để đi khám đâu.
Cho nên là chỉ mong muốn làm sao là phải thủ tục hành chính cho nó nhanh lên.
Không có cứ để chị em với cả các bà con này đi chờ đợi nhiều.
Lại ngại, ngại không dám đi nữa.
Cũng ảnh hưởng đến công việc chứ, có khi từ sáng đến chiều mới về thì đúng là mất một ngày rồi gì nữa.
Hiện nay là chúng tôi mà đi khám bệnh thì cũng đã có một cái tạo điều kiện là đưa về tới cơ sở xã rồi.
Thế nhưng mà cái vẫn khống chế cái thuốc.
Thí dụ như người ta yếu chẳng hạn thì cần có một tí thuốc bổ để kèm với cái thuốc bệnh.
Nhưng mà bên chuyên môn lại bảo là.
Về nguyên tắc khám bệnh là chỉ cho thuốc bệnh chứ không cho thuốc bổ.
Đấy là nó có một cái mất rất là hạn chế.
Thế cho tôi đề nghị là về phần chuyên môn là làm sao tạo điều kiện để cho người bệnh nhân đến bệnh viện là phải chữa được bệnh.
Nhưng đồng thời cũng đảm bảo được cái sức khỏe cho người ta sau khi ra viện.
Tổ chức bộ máy của chúng ta phải tiếp tục tinh gọn, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Phẩm chất cán bộ, công chức, viên chức phục vụ nhân dân với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Thì người dân người ta mới tin tưởng tham gia vào cái khả năng mở rộng cái đối tượng nó mới nhanh được.
Và cái đặc biệt là cái thái độ, tinh thần trách nhiệm cũng phải cố gắng hơn nữa.
Để làm sao lấy cái lòng tin của người dân đối với cơ quan phục vụ để cho cái chính sách an sinh xã hội này này.
Mà đặc biệt là bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội nó phải đi vào cuộc sống.
Và nó phải coi đây là trách nhiệm, quyền nghĩa vụ trách nhiệm của người dân.
Nhà nước là chủ đạo và nhà nước là bảo hộ cái quỹ này.
Trong những năm gần đây, công tác nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nhất là tại các tuyến y tế cơ sở đã được quan tâm và đầu tư.
Song trên thực tế vẫn chưa hiệu quả, nhất là đối với các tỉnh địa phương còn nhiều khó khăn như miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Điều đó đồng nghĩa với việc cán bộ tuyên truyền vận động.
Người dân tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cũng gặp không ít khó khăn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Song nhìn nhận một cách lâu dài thì đây là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị mà trực tiếp là ngành bảo hiểm.
Có thể thấy là việc tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp là người dân đang có trách nhiệm với sức khỏe của chính mình và của gia đình mình.
Bảo hiểm chính là phao cứu sinh cho người nghèo mỗi khi ốm đau.
Người dân cần tự giác tham gia vào hệ thống an sinh này của nhà nước để khẳng định trách nhiệm với cộng đồng và xã hội cũng như là với chính bản thân mình.
Và trong chuyên mục Những điều cần biết của tuần này.
Chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn những thông tin về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để quý vị và các bạn cùng tham khảo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nhà nước hỗ trợ mức đóng bảo hiểm xã hội cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trên mức đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng theo mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn.
Người dân tham gia đầy đủ chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ngoài được hưởng lương sau khi hết tuổi lao động, 60 tuổi đối với nam và 55 tuổi đối với nữ.
Còn được hưởng chế độ tử tuất và khi bắt đầu hưởng chế độ hưu trí.
Được phát miễn phí thẻ bảo hiểm y tế.
Hiện nay, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện bằng 22% mức thu nhập hàng tháng do người lao động lựa chọn.
Mức đóng thấp nhất là bằng mức chuẩn nghèo khu vực nông thôn, tương đương là 154.000 đồng một người một tháng.
Và mức cao nhất không quá 20 lần mức lương cơ bản.
Tất cả có 200 mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện để người dân lựa chọn.
Theo luật bảo hiểm y tế sửa đổi bổ sung từ ngày 1 tháng.
Các trường hợp có thẻ bảo hiểm y tế đã tham gia bảo hiểm y tế đủ 5 năm liên tục kể từ ngày tham gia.
Và có số tiền cùng chi trả chi phí khám chữa bệnh đúng tuyến trong năm vượt quá 6 tháng lương cơ sở.
Cần liên hệ với nơi cấp thẻ để được cấp giấy chứng nhận miễn đồng chi trả trong năm.
Và được hưởng 100% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho các lần khám chữa bệnh tiếp theo.
Từ năm 2018, bảo hiểm y tế mới không ghi giá trị sử dụng đến ngày.
Mà chỉ từ ngày.
Để biết giá trị sử dụng, người tham gia có thể chủ động tra cứu trên cổng thông tin Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Theo mã số bảo hiểm y tế ghi trên thẻ, danh sách tại đơn vị quản lý đối tượng.
Trường hợp vẫn còn vướng mắc, có thể liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội qua tổng đài 1900 699668 để được giải đáp.
Những thông tin bổ ích vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân.
Những thắc mắc cũng như là những kiến nghị, quý vị và các bạn gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thnd@gmail.com.